Vào khoảng 14 giờ chiều nay đã xảy ra vụ nổ khí ga tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công nghiệp tàu thủy Dung Quất.
Có trụ sở tại khu kinh tế Dung Quất, tỉnh Quảng Ngãi, làm 9 người bị thương, trong đó một số người bị bỏng nặng.
Vụ nổ bình khí ga xảy ra tại khu vực hầm chứa hàng của công ty khiến 9 người bị bỏng, một số người bị bỏng nặng.
Được đưa đi cấp cứu tại thành phố Đà Nẵng, các trường hợp còn lại được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương tỉnh Quảng Nam cấp cứu.
Ban quản lý khu kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp tỉnh Quảng Ngãi đang phối hợp với cơ quan chức năng, lực lượng công an làm rõ nguyên nhân vụ nổ.
Công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Văn Nghĩa, 51 tuổi.
Trú tại huyện Tân Biên để điều tra làm rõ về hành vi giết người. Nạn nhân là vợ của đối tượng.
Tại cơ quan công an, Nghĩa khai nhận vào tối ngày 1 tháng 11, khi Nghĩa đi nhậu trở về nhà thì hai vợ chồng xảy ra mâu thuẫn.
Nghĩa đã lấy xăng tạt vào người vợ rồi châm lửa để hù dọa, nhưng lúc này lửa bùng lên làm nạn nhân bị cháy và bỏng ở mức độ 2 với diện tích bỏng là khoảng 43%.
Công an huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh vừa ra lệnh bắt khẩn cấp 10 đối tượng là nam thanh niên người địa phương để điều tra làm rõ về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Công an huyện Ba Chẽ tiếp nhận phản ánh của người dân về việc vào tối ngày 31 tháng 10, một nhóm nam thanh niên điều khiển xe mô tô đi với tốc độ cao.
Lạng lách đánh võng, bấm còi nẹt bô, mang theo vỏ chai bia, dao tuyếp sắt kéo lê trên mặt đường tỉnh 329, địa phận thôn Khe Sâu, xã Nam Sơn, hò hét gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Sau khi thực hiện hành vi trên, các đối tượng còn đăng tải hình ảnh lên mạng xã hội Facebook gây dư luận xấu, hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Thị Thúy Nga trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Nga khai nhận từ năm 2014 đến nay đã sử dụng tên Nguyễn Thị Bạch Dương để làm quen qua mạng xã hội với ông Trần Văn Thiện ở huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Sau khi tạo dựng được lòng tin với ông Thiện thì Nga đã sử dụng nhiều thủ đoạn gian dối, thông tin không đúng sự thật như bán xe ô tô, bịa đặt việc đang điều trị bệnh ung thư để lừa ông Thiện chuyển vào hai tài khoản ngân hàng, chiếm đoạt tổng số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình vừa bắt giữ đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Hỏa Ngọc Hùng, trú tại tỉnh Bình Phước khi đang lẩn trốn tại Lào.
Công an tỉnh Quảng Bình đã bắt giữ đối tượng Hỏa Ngọc Hùng.
Đối tượng này bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình truy nã về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Sau nhiều ngày xác minh danh tính, nơi ở và nhận dạng đối tượng, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình đã lên kế hoạch bắt.
Ngày 2 tháng 11 năm 2023, lực lượng công an phối hợp với công an thủ đô Viêng Chăn, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã bắt.